Bác đơn kháng cáo, Nguyễn Thái Luyện, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Địa ốc Alibaba bị đề nghị án chung thân.
Trong khi đó, với vai trò giúp sức tích cực cho Luyện, vợ của Luyện là Võ Thị Thanh Mai bị đề nghị mức án là 30 năm tù.
Viện Kiểm sát xác định Luyện đã thành lập 22 công ty rồi bán các dự án không có thật, chiếm đoạt hơn 2.466 tỷ đồng của khách hàng.
Hành vi của Luyện và đồng phạm đã chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn, do đó án tù trung thân là tương xứng với hành vi.
Tại phiên tòa ngày 15 tháng 5, Nguyễn Thái Luyện không xin giảm án cho bản thân.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được vào tối ngày hôm qua, sau khi bị xử lý vi phạm nồng độ cồn, một tài xế đã dùng dao đâm trọng thương cán bộ cảnh sát giao thông ở Bắc Kạn.
Đối tượng là Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1954, trú tại thành phố Bắc Kạn, phát hiện Minh vi phạm nồng độ cồn.
Tổ công tác đã tiến hành tạm giữ phương tiện và lập biên bản theo quy định.
Tuy nhiên sau khi rời khỏi hiện trường, Minh quay lại khu vực.
Tổ công tác đang làm nhiệm vụ bất ngờ rút dao đâm trọng thương thiếu tá Dương Xuân Kiệm.
Thiếu tá Kiệm lập tức được đồng đội đưa đi cấp cứu với một vết thương ở ngực và tay, trong đêm phải chuyển xuống bệnh viện tại Thái Nguyên.
Được biết đối tượng gây án vừa mới ra tù.
Dùng dao đâm gây thương tích 53% cho người khác, đối tượng Nguyễn Văn Hòa, chú ở huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre, vừa bị tuyên phạt 12 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, Nguyễn Văn Hòa và Nguyễn Châu Tuấn có mâu thuẫn.
Trong việc làm ăn, lo sợ Tuấn đánh cho nên Hòa đã mua hai con dao để phòng thân.
Tuy nhiên, khi nhìn thấy Tuấn đang đi trên đường, Hòa đã dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng bụng, chân và tay Tuấn, gây thương tích 53.
Ngoài bản án 12 năm tù, Hòa phải bồi thường cho bị hại hơn 123 triệu đồng.
Bộ đội Biên phòng An Giang cho biết vào tối ngày hôm qua đã bắt giữ được một phương tiện vận chuyển hơn 1,6 tấn đường nhãn hiệu Campuchia.
Phát hiện xe tải từ tỉnh Kiên Giang về huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Có biểu hiện nghi vấn, tổ công tác đã tiến hành truy đuổi.
Tăng vật thu giữ gồm 32 bao đường nhãn hiệu Campuchia có tổng trọng lượng khoảng 1,6 tấn.
Lợi dụng đêm tối, tài xế bỏ trốn, đối tượng đi cùng bị bắt giữ khai tên là Ngô Văn Trà, chú ở An Giang.
Và số đường trên các đối tượng mua từ Kiên Giang về để bán kiếm lời.
Phối hợp với Nhà hát Tuổi Trẻ và một số đơn vị liên quan tổ chức.
Nhân dịp kỷ niệm 76 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh về ATK Định Hóa.
Cùng Trung ương Đảng, Chính phủ lãnh đạo cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Ngày 20 tháng 5 năm 1947, ngày 20 tháng 5 năm 2023.
Kỷ niệm 75 năm lực lượng Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Ngày 11 tháng 3 năm 1948, ngày 11 tháng 3 năm 2023.
Và chào mừng 5 năm ngày thành lập Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Mùng 6 tháng 8 năm 2018, mùng 6 tháng 8 năm 2019.
Đến thời điểm này thì công tác chuẩn bị cho chương trình Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh.
Đang được các nghệ sĩ tích cực tập luyện trước khi biểu diễn chính thức.
Đây là chương trình nghệ thuật với đối tượng khán giả là bà con dân tộc đang sinh sống ở ATK Định Hóa, Thái Nguyên.
Và các khu lân cận, gia đình của các cán bộ công an, cán bộ chiến sĩ công an xã ở địa phương.
Điểm nhấn đặc biệt trong chương trình là tổ khúc kịch.
Thơ, hát, múa từ ATK đến Điện Biên khắc họa hình tượng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Từ khi người về ATK Định Hóa Thái Nguyên cho đến năm 1900.
Để chuẩn bị cho phân đoạn này, đạo diễn đã chuẩn bị rất kỹ.
Tìm hiểu nhiều tư liệu về Bác Hồ cũng như giai đoạn lịch sử này của đất nước.
Thể hiện hình tượng Bác Hồ là nghệ sĩ ưu tú Đức Khuê.
Cố gắng làm sao kể cả những nhân vật khác.
Thì dù sao là cái khó nhất đó là cái con người phải rất là bình dị.
Nhưng mà lại toát lên được cái khí chất của vị lãnh tụ.
Đó là cái khó nhất.
Tôi nghĩ rằng là về một cái mảng kịch để làm cho một chương trình sự kiện.
Thì từ trước đến nay là rất là ít.
Nếu như có thì nó cũng chỉ là minh họa một chút chút.
Một hoạt cảnh thôi.
Nhưng mà lần này thì nó gần như là.
Cả một cái chương trình tổng thể như vậy.
Nó là một cái điểm nhấn rất lớn trong chương trình này.
Thì nói về Bác Hồ gần gũi với dân như thế nào.
Tôi lấy cái màu sắc của cái phong cách diễn kịch của Nhà hát Tuổi Trẻ, tức là.
Đời nhất, thoải mái nhất.
Thì chắc có lẽ rằng là cái phân đoạn đó sẽ gần gũi với người xem hơn rất nhiều.
Chương trình được xây dựng theo phong cách hợp xướng.
Ca, múa, nhạc, kịch, thơ.
Trên nền nhạc sân khấu liền mạch.
Sử dụng lời bình bằng lời thoại của nhân vật.
Hoặc dùng âm nhạc thơ thay thế.
Chương trình nghệ thuật chính trị đã được tổ chức nhiều ở ATK.
Nhưng thường là những chương trình của sở quản lý về văn hóa ở địa phương.
Hay các đơn vị nghệ thuật thuộc Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Thế nhưng năm nay, chương trình Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh.
Mang ý nghĩa khác, màu sắc khác.
Điều này cho thấy lực lượng công an nhân dân không chỉ chăm lo.
Đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Mà còn chăm lo về đời sống tinh thần cho nhân dân.
Nhà hát ca mối nhạc dân gian miền Bắc là chủ yếu.
Là con em các dân tộc ở đây.
Thế nên là cái sự xuất hiện này chắc chắn là nó sẽ là.
Nó rất là đúng, nó rất là đúng.
Và nó sẽ phản ánh cái tình cảm của nhân dân các dân tộc Thái Nguyên.
Nói riêng và nhân dân Việt Bắc nói chung.
Cũng như vùng núi phía Bắc đối với lại Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dự kiến tham gia biểu diễn trong chương trình.
Sẽ có trên 200 nghệ sĩ.
Bao gồm các nghệ sĩ, múa, ca sĩ, diễn viên.
Dàn hợp xướng của Nhà hát Tuổi Trẻ.
Nhà hát ca mối nhạc dân gian Việt Bắc.
Trường Cao đẳng Văn hóa Nghệ thuật Thái Nguyên.
Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật Thái Nguyên.
Và một số ca sĩ, nghệ sĩ nổi tiếng khác.
Và theo kế hoạch dự kiến.
Chương trình sẽ chính thức diễn ra vào 19 h ngày 18 tháng 5.
Tại ATK Định Hóa Thái Nguyên.
Và được truyền hình trực tiếp trên truyền hình Công an Nhân dân.
Mời quý vị các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày 15 tháng 5 tại Hà Nội.
Ban Thanh niên Công an Nhân dân.
Đã tổ chức diễn đàn công tác phát triển đảng viên.
Trong thanh niên công an nhân dân.
Tại diễn đàn.
Các đại biểu đã đánh giá một cách tổng quan.
Về công tác phát triển đảng viên.
Trong thanh niên công an nhân dân.
Khẳng định vị trí vai trò quan trọng của phát triển đảng viên.
Đối với công tác xây dựng Đảng.
Cũng như vai trò trách nhiệm của Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trong phát hiện, bồi dưỡng, rèn luyện.
Giới thiệu đoàn viên ưu tú cho Đảng xem xét kết nạp.
Thông qua thực tiễn công tác.
Các đại biểu cũng đã thẳng thắn.
Chỉ ra những khó khăn vướng mắc.
Trong công tác phát triển đảng viên.
Những tồn tại hạn chế trong triển khai.
Cuộc vận động đoàn viên phấn đấu.
Sớm trở thành đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng thời kiến nghị đề xuất nhiều giải pháp.
Có giá trị lý luận và thực tiễn.
Nhằm nâng cao hiệu quả công tác tạo nguồn.
Công tác bồi dưỡng, giới thiệu kết nạp Đảng.
Cũng như phát huy hơn nữa vai trò trách nhiệm.
Của đội ngũ đảng viên trẻ trên các mặt công tác.
Chuyển sang tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Tòa án nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa tuyên án.
Đối với giám đốc công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai.
Và các bị cáo liên quan trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai.
Đóng tại phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Sau 10 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Đã tuyên án bị cáo Đỗ Sơn Tùng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Giám đốc công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai.
Với mức án 20 năm tù.
Bị cáo Lê Hữu Trung 10 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Bảo Trân 8 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thanh Tâm 3 năm tù cho hưởng án treo.
Bị cáo Phạm Thành Lộc từ 4 năm tù.
Và bị cáo Hà Huy Huyền 2 năm tù cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng vào tháng 1 năm 2000.
Công ty bất động sản cổ phần nhà đất Đồng Nai.
Được thành lập do Đỗ Sơn Tùng.
Giữ chức Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc.
Dù không đủ năng lực tài chính.
Nhưng để có đủ điều kiện kinh doanh bất động sản.
Tùng khai khống hai lần điều chỉnh vốn điều lệ.
Từ 2 tỷ đồng lên 20 tỷ đồng.
Rồi 200 tỷ đồng.
Tiếp đó Tùng cùng đồng bọn.
Đã tự vẽ ra các dự án ma trên đất nông nghiệp.
Và bán cho khách hàng để chiếm đoạt tiền.
Tổng cộng Tùng cùng đồng phạm.
Đã bán được 596 lô đất.
Tại các dự án ma do mình vẽ ra.
Chiếm đoạt của 434 người mua đất.
Với số tiền gần 123 tỷ đồng.
Với hành vi vận chuyển 50 kg pháo hoa nổ.
nhãn hiệu Trung Quốc qua biên giới.
Một đối tượng vừa bị đồn biên phòng Quang Long.
Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng bắt giữ.
Vào tối ngày 14 tháng 5.
Tại khu vực mốc 901.
Xã Thống Nhất, huyện Hạ Lan.
Đồn biên phòng Quang Long phát hiện bắt giữ đối tượng.
Lương Thị Hưng, chú thành phố Sông Công, tỉnh Thái Nguyên.
Đang vận chuyển 50 kg pháo hoa nổ.
Nhãn hiệu Trung Quốc.
Đối tượng Hưng khai nhận.
Được người Trung Quốc thuê vận chuyển số pháo trên.
Về Việt Nam để tiêu thụ.
Đồn biên phòng Quang Long đang mở rộng điều tra vụ án.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
năm nay năm hai nghìn hai mươi ba
Bộ Giáo dục và Đào tạo triển khai.
Thực hiện đăng ký dự thi trực tuyến.
Thí sinh thực hiện đăng ký dự thi từ 7 giờ.
Ngày bốn tháng 5 đến 17 h.
Ngày 13 tháng 5.
Và cho đến thời điểm này, việc đăng ký dự thi đã hoàn tất.
Và điểm mới năm nay là việc đăng ký trực tuyến.
Thực hiện 100%.
Với thí sinh đang học lớp 12.
năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba
Còn đối với thí sinh tự do.
Thực hiện đăng ký dự thi trực tiếp.
Tại đơn vị đăng ký dự thi.
Do Sở Giáo dục và Đào tạo quy định.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thông tin.
Về tình hình đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tính đến 17 h ngày 13 tháng 5.
Cụ thể, có tổng số 1.025.166 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó số thí sinh đăng ký dự thi trực tuyến.
Số thí sinh đăng ký dự thi trực.
trực tiếp chiếm năm bốn mươi chín
Trong các ngày đăng ký dự thi trực tuyến.
Hệ thống quản lý thi hoạt động ổn định.
Việc đăng ký dự thi cơ bản thuận lợi.
Đối với tất cả các đối tượng thí sinh.
Thời điểm này, các nhà trường đang tiếp tục ôn tập.
Kiến thức trọng tâm cho học sinh.
Bên cạnh các giờ học trên lớp.
Thì các con cũng có những giờ học tăng cường.
Và cũng rất chăm chỉ.
Luyện tập các cái đề mà các thầy cô giao.
Và phối hợp với các thầy cô.
Trong các tiết học ở trên lớp.
Xong thì nó cũng rất là căng thẳng.
Nhưng mà để mình có thể.
Đạt được điểm mong muốn của mình.
Thì mình phải giữ một cái đầu óc thật là thư thái.
Và mình có thể.
Học thế nào mà để cho nó.
Chuyên sâu và có thể dễ.
Tiếp thu bài trên lớp.
Song song với việc ôn tập nước rút.
Bắt đầu từ ngày 14 đến ngày 19 tháng 5.
Các sở giáo dục và đào tạo các trường.
Tiếp tục ra soát, kiểm tra, chỉnh sửa.
Thông tin của thí sinh cho chính xác.
Nếu có sai sót.
Sau đó in danh sách thí sinh đã đăng ký trực tuyến.
Kiểm tra lần cuối.
Và cho thí sinh ký xác nhận thông tin đăng ký dự thi.
Trên phiếu và danh sách.
Hoàn thành chậm nhất vào ngày 22 tháng 5.
Sau đó tiếp tục kiểm tra và kiểm tra chéo thông tin thí sinh.
Và kết thúc chậm nhất vào ngày 25 tháng 5.
Kỳ thi Trung học phổ thông năm nay.
Thì sẽ có một số điểm mới nữa.
Như là cách tính điểm ưu tiên.
Quy chế thi năm nay sẽ bỏ quy định thí sinh.
Được mang thiết bị ghi âm, ghi hình.
Vào phòng thi nhằm phát hiện tiêu cực.
Và việc thanh tra cũng áp dụng theo quy chế bổ sung.
Thanh tra sẽ.
Không được tham gia bất kỳ khâu nào trong kỳ thi.
Kỳ thi đang ngày càng đến gần.
Và để học sinh, phụ huynh hiểu rõ hơn.
Về những điểm mới trong kỳ thi lần này.
Tiểu mục vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Huỳnh Văn Chương, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đầu tiên xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông.
Còn hơn một tháng nữa là các em học sinh.
Sẽ chính thức bước vào kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông 2023.
Và đến nay thì công tác tổ chức cho kỳ thi này.
Được Bộ Giáo dục cũng như các địa phương.
Chuẩn bị như thế nào ạ?
Bộ Giáo dục Đào tạo đã có.
Chuẩn bị từ sớm, từ xa.
Trong đó ba nhóm vấn đề lớn.
Thứ nhất đó là thành lập ban chỉ đạo.
Và thứ hai là hoàn thiện các văn bản.
Về pháp quy.
Trong đó lớn nhất đó là cái thông tư 06.
Sửa đổi của thông tư.
Và thông tư 05.
Về quy chế thi tốt nghiệp trung học phổ thông.

Hai, xin lỗi, 02.
Của thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thứ hai nữa đó là.
văn bản hướng dẫn một nghìn năm trăm mười năm
515 ban hành ngày 17 tháng 4.
Để hướng dẫn cho việc đăng ký dự thi.
Và quá trình thi của các địa phương.
Và đến giờ phút này thì cơ bản là.
Các văn bản pháp quy của Bộ.
Đã xong và chúng tôi đang chuẩn bị.
Trình cho Thủ tướng Chính phủ.
Dự thảo về chỉ thị.
của thi tốt nghiệp trong phổ thông hai nghìn hai mươi ba
Đồng thời với đó thì các địa phương.
Hiện nay cũng đã tập trung.
Cho việc đó là thành lập ban chỉ đạo.
Rồi cái kế hoạch thi của địa phương.
Năm nay có những điểm mới.
Như là cộng điểm ưu tiên.
Miễn thi ngoại ngữ phải cập nhật các minh chứng kèm theo.
Ngay khi đăng ký dự thi.
Thì mới hợp lệ để xem xét cộng điểm.
Nếu thí sinh không cập nhật đầy đủ.
Sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến quyền lợi.
Khi xét công nhận tốt nghiệp.
Vậy ông cho biết về những điểm mới này.
Và lưu ý gì với thí sinh?
Nếu có sai sót các em phải làm như thế nào ạ?
Miễn thi ngoại ngữ thì hàng năm đã có rồi.
Và các em lưu ý là việc tích vào ô.
Để được ưu tiên.
Hoặc là miễn giảm.
Của thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tuy nhiên cái việc này các em lưu ý cho.
Là nếu các em muốn sử dụng một môn ngoại ngữ.
Để thi, để xét tuyển đại học, tuyển sinh đại học.
Hoặc là cao đẳng sư phạm.
Thì các em phải đăng ký môn thi ngoại ngữ đó.
Để thi và.
Để tuyển sinh đại học.
Đây là một trong những điểm mà các em cần lưu ý.
Điều thứ ba nữa đó là.
Các cái minh chứng về xác thực.
Về ưu tiên khác.
Thì cũng như mọi năm là các em đương nhiên phải nộp.
Tại cơ sở nơi đăng ký.
Để có minh chứng để xác thực cho cái việc đó là các em được diện ưu tiên.
Ví dụ con liệt sĩ, con thương binh.
Các điều kiện khác.
Công tác phối hợp với các bộ ban ngành.
Trong đó là vai trò của Bộ Công an như thế nào?
Để đảm bảo an ninh an toàn cho kỳ thi này, thưa ông?
Trong chỉ thị của thi tốt nghiệp trung học 23.
Là đã chỉ đạo cái việc phối hợp giữa các bộ ban ngành.
Cùng với Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để triển khai và thi an toàn nghiêm túc.
cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông hai nghìn hai mươi ba
Trong đó nhấn mạnh nhiều nhất.
Đó là sự phối hợp giữa Bộ Giáo dục.
Đào tạo với Bộ Công an.
Đây là hai đơn vị mà phối hợp trong việc.
Là đảm bảo an ninh an toàn.
Đặc biệt đó là phòng chống về cái gian lận.
Trong cái công nghệ cao.
Mà đây là một trong những phương án mà chúng ta phải tính toán nhiều.
Và hơn nữa đó là giữa hai bộ đã có.
Phối hợp để có cái văn bản mới.
Của năm 2023 thay cho văn bản.
của năm hai nghìn hai mươi hai
Và trong đó cụ thể hơn.
Cho cấp của hai bộ và thứ hai là các địa phương.
Các sở ban ngành của địa phương.
Để phối hợp với nhau triển khai tốt nhất.
Đặc biệt đó là phòng chống gian lận.
Về công nghệ cao và cái an toàn an ninh.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông với những chia sẻ.
Hết sức cụ thể vừa rồi.
Tiếp sau đây sẽ là.
Cụm tin chính sách đáng chú ý.